Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các sĩ quan Công an Nhân dân lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo đề án Công an Nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chủ trì buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn các sĩ quan Công an Nhân dân thực hiện.
Nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc sẽ nhanh chóng hòa nhập với môi trường công tác mới.
Chấp hành nghiêm các quy định của Liên Hợp Quốc, nước sở tại, quy định của Bộ Công an.
Chủ động trong công tác bảo vệ công tác an ninh chính trị nội bộ, thường xuyên giữ liên lạc với văn phòng.
Thường trực của Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Các đồng chí cũng phải nhanh chóng để hòa nhập nhanh với cái môi trường. Đây là môi trường thì công tác và nhiệm vụ của phái bộ giao.
Mặc dù chúng ta thực hiện này nhưng chúng ta.
Đang thực hiện nhiệm vụ của phái bộ giao và phải phối hợp với đồng nghiệp quốc tế.
Các đồng chí sang đấy, các đồng chí là thành lập một chi bộ, có một chi bộ chúng ta sinh hoạt chi bộ riêng.
Những cái sự phối hợp này, sự phối hợp với các đồng nghiệp quốc tế này, cũng nhiều nước này, đa quốc gia này. Đấy, chúng ta thực hiện đấy.
Thì do vậy là chúng ta phải duy trì được các mối quan hệ với các đối tác, với chỉ huy của lực lượng gìn giữ hòa bình.
Và của phái bộ tại địa bàn mà chúng ta thực hiện.
Đề nghị các đồng chí cũng phối hợp chặt chẽ với các sĩ quan của lực lượng Quân đội Nhân dân Việt Nam, của Bộ Quốc phòng tham gia gìn giữ hòa bình ở đấy.
Và thực hiện ở tại phái bộ, đồng thời cũng tham gia giữ gìn đoàn kết nội bộ và thể hiện tinh thần đoàn kết thống nhất.
Và đồng thời chúng ta cũng phải tăng cường, chúng ta tuyên truyền cái hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Khi tham gia những cái.
Nhiệm vụ ở phái bộ của Liên Hợp Quốc gìn giữ hòa bình này.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng lưu ý các đồng chí lên đường nhận nhiệm vụ phải chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng gửi lời chúc mừng đến gia đình các đồng chí thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Mong muốn gia đình các đồng chí sẽ tiếp tục là hậu phương, chỗ dựa vững chắc để các đồng chí yên tâm công tác, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thay mặt ba sĩ quan lên đường thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Trung tá Lương Thị Trà Vinh đã trân trọng gửi lời cảm ơn chân thành trước sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình, các cơ quan đơn vị.
Đây chính là động lực để chị và các đồng đội hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng ngày, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy Cục An ninh Đối ngoại tổ chức lễ công bố, trao quyết định thành lập chi bộ tạm thời hoạt động gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan, gọi tắt là chi bộ 12, trực thuộc Đảng bộ Cục An ninh Đối ngoại.
Theo đó, chi bộ 12 gồm 3 đảng viên, gồm Đại tá Lê Quốc Huy, Trung tá Vũ Việt Hùng, Trung tá Lương Thị Trà Vinh, trong đó Đại tá Lê Quốc Huy là bí thư chi bộ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 3.
Năm triển khai kế hoạch số 240 thực hiện chỉ thị 12 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen và một năm thực hiện kế hoạch số 131 về phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia trong công an nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo kế hoạch số 131 chủ trì hội nghị.
Báo cáo tóm tắt kết quả 3 năm triển khai thực hiện kế hoạch số 240 và một năm thực hiện kế hoạch số 131 nêu rõ, thực hiện các nhiệm vụ được giao tại hai kế hoạch.
Công an các đơn vị địa phương đã tham mưu lãnh đạo bộ chỉ đạo hệ lực lượng và công an các địa phương đã chủ động triển khai quyết liệt, sáng tạo các mặt công tác.
Các đơn vị địa phương đã giả soát quản lý, đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm tổ chức đánh bạc, hoạt động tín dụng đen, lừa đảo, buôn lậu, ma túy, sử dụng công nghệ cao để phạm tội.
Với quy mô lớn, số tiền bất chính hàng trăm tỷ đồng được dư luận hoan nghênh, tạo hiệu ứng cảnh tỉnh, răn đe mạnh mẽ.
Nhiều văn bản pháp luật được khẩn trương ban hành, triển khai kịp thời, góp phần tạo hành lang pháp lý cho công tác phòng ngừa tội phạm cũng như xử lý các hành vi vi phạm.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao kết quả công tác phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm tín dụng đen của công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Tuy nhiên, đồng chí Thứ trưởng lưu ý cần đi vào từng lĩnh vực, đối tượng tội phạm cụ thể, nghiêm túc nhìn lại để có giải pháp phòng ngừa, đấu tranh phù hợp trong thời kỳ mới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị cần tiếp tục phát huy vai trò đứng đầu đơn vị, gắn trách nhiệm cụ thể từng cấp trong chỉ đạo phòng chống tội phạm.
Đặc biệt, cần áp dụng công nghệ dữ liệu kết nối của đề án 06 trong đấu tranh phòng chống tội phạm, tập trung làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, không để đi sau tội phạm, đảm bảo xuyên suốt, chuyên sâu, quán xuyến địa bàn lĩnh vực.
Thưa quý vị, hôm nay.
Ngày đầu tiên của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra nhiều hoạt động, trong đó hội thảo ứng dụng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng do truyền hình Công an Nhân dân ANTV tổ chức đã thu hút nhiều sự quan tâm của các đoàn về sự liên hoan.
Tại hội thảo, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, các diễn giả khách mời đã có những trao đổi thẳng thắn, cởi mở với lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền của Công an.
Các đơn vị địa phương xung quanh xu hướng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng, bảo mật, thực tiễn ứng dụng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi hội thảo, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, trưởng ban tổ chức liên hoan nhấn mạnh, thuật ngữ đa nền tảng được nhắc nhiều tại các hội thảo.
Đây cũng là xu hướng báo chí mà khán giả tiếp cận tin tức nhanh nhất trên tất cả các nền tảng kỹ thuật số khác nhau.
Bên cạnh đó cũng cần khẳng định công nghệ và các phương tiện truyền thông mới không phải đối tượng gây hại cho truyền hình truyền thống mà là nguồn bổ trợ sức mạnh tuyệt vời cho những người làm báo, làm truyền hình nếu biết nắm bắt, NCT Network đã xu hướng mới. biết tận dụng.
Cũng trong sáng nay đã diễn ra phần thi phát thanh viên người dẫn chương trình. Đây là một trong những nội dung được các đoàn tham gia liên hoan đặc biệt quan tâm và tham gia đông đảo nhất.
Ban giám khảo tham gia chấm điểm cho các thí sinh trong nội dung này cũng là những MC, người dẫn chương trình có nhiều năm kinh nghiệm và có tiếng trong lĩnh vực.
Bên cạnh đó, các phần thi về các tác phẩm chuyên biệt, chuyên mục, tác phẩm báo chí và phát thanh cũng được ban giám khảo chấm điểm trong hôm nay.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm nay được tổ chức tại Cần Thơ từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 đã thành lập hội đồng ban giám khảo là.
Nhà báo, những nghệ sĩ có kinh nghiệm và uy tín nghề nghiệp, họ đã có những chia sẻ về lần tham gia liên hoan lần này với cách nhìn nhận khác nhau.
Và ngay sau đây là cuộc trao đổi của phóng viên ANTV với nhà báo Đỗ Đức Hoàng, trưởng ban thời sự Đài Truyền hình Việt Nam, trưởng ban giám khảo các tác phẩm báo chí xoay quanh những tác phẩm tham gia dự thi lần này.
Vâng, trước tiên cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, cảm xúc của ông lúc này như thế nào khi lần đầu tiên tham dự liên hoan với vai trò là thành viên ban giám khảo ạ? Tôi thì cũng có may mắn, cũng nhiều lần được làm giám khảo ở cái cuộc thi, những cái cuộc liên hoan, cuộc thi báo chí nói chung. Thì đấy là những cái lần mà học hỏi rất nhiều từ những cái đồng nghiệp.
Quan báo chí ngoài VTV. Nhưng lần này thì là lần đầu tiên được tham gia cái ban giám khảo chấm một.
Liên hoan chuyên ngành thì tôi nghĩ là cái liên hoan chuyên ngành thì nó rất là quan trọng. Quan trọng ở chỗ là khi mà được vào làm ban giám khảo của cái liên hoan này thì tôi có cái điều kiện nhiều hơn để mà đi sâu vào những cái mảng đề tài hoặc là những cái vấn đề có tính chuyên ngành hơn.
Vâng, vậy thì ông đánh giá như thế nào về chất lượng của các tác phẩm dự thi lần này, nhất là ở thể loại các tác phẩm báo chí ạ?
Tôi cũng khá ngạc nhiên là mặc dù không phải là trung ương, chỉ là ở công an ở các địa phương, họ là những cái cấp phòng, nhưng mà.
Đã chạm được vào những cái thể loại cũng rất là khó. Ví dụ như phim tài liệu là một thể loại không hề đơn giản một chút nào.
Rồi những cái phóng sự dài, rồi phóng sự ngắn. Và những cái sản phẩm đấy có thể có những cái chưa hoàn hảo, có thể có những cái còn chưa thực trau chuốt về mặt nghề nghiệp.
Nhưng mà đề tài thì rất phong phú và có thể nói là chỉ có những người trong ngành mới có thể có những cái đề tài như vậy thôi.
Vâng, ông đánh giá như thế nào về tỷ lệ các tác phẩm?
phản ảnh như thế nào
Vấn đề tích cực hoặc là những vấn đề tiêu cực trong các tác phẩm dự thi lần này ạ?
Có rất nhiều cuộc thi báo chí, mảng đề tài tiêu cực, mảng đề tài có vấn đề là thường là nhỉnh hơn cái mảng đề tài tích cực.
Và cái đấy là cái mà những nhà tổ chức với cả ban tổ chức là không bao giờ mong muốn.
Nhưng mà thực tế thì nó như thế, bởi vì là những cái mảng đề tài về tiêu cực ấy thì nó thường nó hấp dẫn những cái người làm báo hơn.
Thế còn cái mảng đề tài tích cực ấy thì muốn làm tích cực và hay thì phải là một người rất có trình độ.
Và có nhiều đơn vị gửi không quá 3 tác phẩm nhưng mà lại có đến hai tác phẩm tích cực và một tác phẩm là phản ánh cái tiêu cực.
Thì cái đấy là cái cũng rất là đáng mừng.
Và tôi nghĩ là đúng theo cái tinh thần là lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực, lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Thì cái mảng đề tài mà trong các tác phẩm báo chí của truyền hình Công an Nhân dân đợt này, tôi thấy là cái điều đấy là rất rõ rệt.
Vâng thưa ông, mảng đề tài về an ninh trật tự luôn là một trong những thế mạnh được phản ánh và tuyên truyền trên kênh ANTV.
Và được đội ngũ những người làm báo Công an Nhân dân tập trung tuyên truyền.
Vậy thì theo ông, làm thế nào để chúng ta có thể phát huy được thế mạnh này trên kênh ANTV cũng như là trong công tác tuyên truyền nói chung ạ?
An ninh trật tự thì như tôi nói, nó có hai cái lĩnh vực rất rõ ràng.
Một là phản ánh thực tế những cái vụ án vụ việc.
Hai là những cái câu chuyện liên quan đến những cái hành động hoặc là những cái tấm gương nó mang tính lan tỏa.
Thì hiện tại cái số lượng mà tích cực ấy, thì nhìn thấy rất là rõ.
Trên thực tế thì những cái đấy nó lên sóng nhiều không?
Nó là những cái tác phẩm thường xuyên liên tục ở hàng ngày trên các cái kênh sóng của truyền hình Việt Nam nói chung và của An Ninh TV nói riêng.
Thì nó đã thực sự được đều như là ở trong các tác phẩm dự thi ấy chưa?
Cái lan tỏa mà tấm gương rồi lan tỏa những hành động ấy, nó cũng là một cái rất là quan trọng để cho thấy là gì?
Lực lượng công an nhân dân không chỉ là đánh bắt tội phạm.
Lực lượng công an nhân dân còn là những cái.
Để người dân người ta nhìn vào, người ta học tập theo và có thể qua những cái đấy thì cái sức ảnh hưởng của những cái người trong lực lượng cảnh sát nhân dân, an ninh nhân dân ấy, thì nó càng ngày nó càng tăng thêm cái tính nhân văn rồi cái tính làm gương đối với cả người dân.
Và từ đấy thì người ta sẽ tin tưởng hơn và có lẽ là cái lực lượng, cái tỷ lệ tội phạm chắc là nó cũng sẽ giảm bớt dần nếu mà người dân mà càng ngày người ta càng có cái.
Cái ý thức tốt hơn trong cái việc là tuân thủ pháp luật an ninh trật tự.
Chân thành cảm ơn ông vì cuộc trao đổi vừa rồi.
Và nhất là trong.
Tin an ninh trật tự.
Sau một ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt mức án tử hình với bị cáo Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992.
Chú huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội về tội giết người, 4 năm tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Huyên là bị cáo đã ra tay hành hạ, đóng đinh sát hại bé 3 tuổi là con riêng của người tình.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại gần 470 triệu đồng.
Theo cáo trạng, chị Nguyễn Thị Luyến và Nguyễn Trung Huyên chung sống như vợ chồng tại một phòng trọ.
Quá trình chung sống, Huyên thấy cháu bé 3 tuổi là con riêng của chị Luyến có thái độ không nghe lời.
Nên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc để không phải nuôi dưỡng, không ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và nhân tình.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, cháu bé tử vong tại bệnh viện do hậu quả của vùng đầu bị tác.
Động bởi 10 dị vật bằng kim loại xuyên qua xương, xuyên qua màng cứng, găm vào nhu mô não.
Sau đó Huyên bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Chiều nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm cùng các đồng phạm liên quan đến việc bán rẻ đất.
Thuộc hai dự án khu dân cư Phước Kiển, huyện Nhà Bè và dự án ven sông, phường Tân Phong, quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận định đây là vụ án vi phạm về quản lý tài sản nhà nước.
Trong việc chuyển nhượng đất dự án dưới hình thức hợp tác đầu tư của công ty Tân Thuận.
Thuộc sở hữu của Văn phòng Thành ủy Tp Hcm, gây thất thoát của nhà nước số tiền đặc biệt lớn hơn 735 tỷ đồng.
Hành vi phạm tội của các bị cáo trong vụ án đã gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho tài sản của nhà nước.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội nên cần xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị phạt bị cáo Tất Thành Cang 8 đến 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra, bị cáo Trần Công Thiện, Tổng giám đốc công ty Tân Thuận có vai trò chủ mưu.
Xuyên suốt vụ án bị đề nghị 15 đến 17 năm tù, các bị cáo khác bị đề nghị từ 4 đến 17 năm tù.
Về dân sự, đề nghị các bị cáo liên đới bồi thường 283 tỷ đồng cho nhà nước, tương ứng trách nhiệm hình sự của từng người.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Ninh Thị Vân Anh, 27 tuổi.
Chú tỉnh Bắc Giang, được biết đến với biệt danh là Tina Dương, nổi tiếng trên mạng xã hội thời gian gần đây.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày mười tháng 10, Công an thành phố Phan Thiết đã có quyết định khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, công an xác định tháng 12.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Gia đình Việt có hợp đồng cho thuê xe ô tô tự lái với Vân Anh.
Sau khi hết hạn thuê xe, các nhân viên công ty không liên lạc được với Vân Anh.
Đến tháng 6 năm 2022, Vân Anh điều khiển xe ra Ninh Bình và bán xe này với giá là 450 triệu đồng.
Do thiếu nợ nhiều người, Vân Anh bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và sau đó ra tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang mở rộng điều tra nhiều đơn tố cáo Ninh Thị Vân Anh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều nay, áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 ở trên khu vực giữa Biển Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 180 km về phía Bắc.
Dự báo là đêm nay và ngày mai, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão với xác suất khoảng 60%, mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Các trung tâm dự báo bão quốc tế đều có chung nhận định áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Và di chuyển hướng về bờ biển miền Trung nước ta. Trung tâm dự.
Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo trong đêm nay và ngày mai, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, di chuyển chậm, có thể đạt cường độ cấp 8, giật cấp 10.
Khi đi vào khu vực Quảng Nam, Bình Định trong khoảng sáng ngày 15 tháng 10, ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Để chủ động ứng phó tình huống thiên tai phức tạp, đặc biệt là nguy cơ lũ chồng lũ, sạt lở đất, lũ quét.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã ký công điện 939 của Thủ tướng Chính phủ về việc tập trung khắc phục hậu quả.
Và chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, mưa lũ tại miền Trung.
Các địa phương trong vùng ảnh hưởng, nhất là các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, đặc biệt tại các huyện có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Cần khẩn trương khắc phục nhanh nhất hậu quả đợt mưa lũ vừa qua, nhất là hỗ trợ bảo đảm ổn định đời sống cho người dân, sửa chữa, khắc phục công trình hồ đập, đê điều, tuyến đường giao thông bị sạt lở.
Cơ sở hạ tầng thiết yếu bị hư hại để bảo đảm an toàn, chủ động ứng phó với bão lũ.
Theo dõi chặt chẽ, nắm chắc thông tin về diễn biến áp thấp nhiệt đới, bão và mưa lũ, chủ động triển khai công tác bảo đảm an toàn cho tàu thuyền còn hoạt động trên biển và các hoạt động ven biển đảo.
Tổ chức giả soát, kiểm tra ngay các khu vực có nguy cơ sạt lở, khu vực nguy cơ bị ngập sâu, lũ quét, sạt lở đất để chủ động sơ tán người khỏi khu vực nguy hiểm.
Bố trí lực lượng canh gác, kiểm soát chặt chẽ, hỗ trợ, hướng dẫn giao thông, tuyên truyền, vận động hướng dẫn nhân dân thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.
Hạn chế thiệt hại khi xảy ra mưa lũ, ngập lụt, chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm, bảo đảm nguồn cung cầu tại các khu vực có nguy cơ bị chia cắt do ngập sâu, sạt lở.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường, Quốc phòng, Công an, Giáo dục và Đào tạo, Y tế.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề cao cảnh giác, không được chủ quan.
Tiếp tục tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua, đồng thời chủ động, sẵn sàng ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và đợt mưa lũ tới.